Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh thành đề nghị tập trung chỉ đạo tổ chức kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2019 với 7 nội dung quan trọng nhất.
Theo đó, thứ nhất, rà soát kỹ lưỡng cán bộ tham gia tổ chức thi, bảo đảm số lượng và yêu cầu chất lượng.
Thứ hai, tiếp tục triển khai công tác đề thi, thực hiện chặt chẽ quy trình in sao đề thi để bảo đảm đủ số lượng đề thi với chất lượng tốt nhất, tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Thứ ba, rà soát kỹ lưỡng điều kiện cơ sở vật chất, thiết bị phục vụ công tác chấm thi, nhất là chấm thi trắc nghiệm và công tác coi thi tại các điểm thi.
Thứ tư, có phương án phù hợp để kịp thời khắc phục khó khăn, bất cập và xử lý sự cố bất thường để bảo đảm tạo thuận lợi nhất cho thí sinh dự thi và cán bộ giáo viên tham gia tổ chức thi.
Thứ năm, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ của ngành công an để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các thiết bị, vật dụng trái phép mang vào phòng thi.
Xử lý kịp thời mọi hành vi tiêu cực hoặc tung tin thất thiệt gây hoang mang dư luận, góp phần bảo đảm kỷ cương và công bằng trong kỳ thi.
Thứ sáu, tăng cường củng cố hạ tầng công nghệ thông tin để việc công bố kết quả thi được thuận lợi, không xảy ra tình trạng nghẽn mạng.
Thứ bảy, giả soát kỹ lưỡng phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, thông tin liên lạc, vệ sinh an toàn thực phẩm và cung cấp điện nước tại tất cả các điểm thi.
Tăng cường công tác truyền thông để phổ biến quy chế thi và các quy định của pháp luật có liên quan.